Những thành quả to lớn trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước sau 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đã phần nào khẳng định sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc.
Sức mạnh ấy được xây dựng trên nền tảng liên minh công nhân, nông dân, tri thức đã và đang tiếp tục được củng cố vững chắc.
Vâng, hiện nay thì lực lượng trí thức nước nhà, trong đó thì có đội ngũ trí thức công an nhân dân.
Luôn không ngừng phấn đấu, hăng hái tham gia xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đưa sự nghiệp cách mạng và xây dựng phát triển đất nước đạt được nhiều thắng lợi.
Với những nét đặc thù khác với đội ngũ trí thức của các ngành, lực lượng khác.
Những đóng góp của đội ngũ này trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cũng thật đặc biệt.
Tôi tên là Lê Minh Ngọc, sinh năm 1996.
Tôi đã tốt nghiệp trường đại học ở Nga và sau đó đã hoàn thành khóa học thạc sĩ ở Đại học Luật Hà Nội.
Tôi có đăng ký và trúng tuyển vào trường Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Môi trường Công an Nhân dân đã rèn luyện cho chúng tôi cái ý thức kỷ luật cao.
Tự học tập, tự rèn luyện, tự giác.
Quan trọng nhất là chính cái phẩm chất chính trị của mình.
Chúng tôi, những học viên văn bằng 2 có nhiều lợi thế hơn so với những em tân sinh viên.
Tại vì chúng tôi đã được tiếp xúc và học tập tại môi trường ngoài. Có.
Được trau dồi những cái chuyên môn khác.
Sau này sẽ có thể sử dụng những cái tri thức đó để phục vụ cho lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Năm học.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi hai
Là năm thứ ba, Bộ Công an thực hiện tuyển sinh tuyển dụng những công dân.
Có trình độ tốt nghiệp đại học ở ngành ngoài.
Có học lực khá giỏi vào các trường Công an Nhân dân.
Đây là một định hướng quan trọng trong việc mở rộng nguồn tuyển.
Thu hút nhân tài vào lực lượng công an nhân dân.
Thời kỳ hội nhập quốc tế.
Thì đòi hỏi chúng ta phải có một đội ngũ tri thức chất lượng cao.
Không chỉ giỏi về nghiệp vụ, giỏi về chuyên môn.
Mà đòi hỏi phải có.
Giỏi về khoa học kỹ thuật.
Về ngoại ngữ để có được một cán bộ.
Mà có đầy đủ những cái kiến thức, tri thức đó.
Thì không dễ dàng một tí nào cả.
Và chỉ đào tạo 5 năm đại học trong các trường Công an Nhân dân.
Thì cũng không thể nào tạo ra một cái cán bộ.
Có đủ những cái hàm lượng tri thức, kiến thức.
Và chính vì vậy mà chúng ta thấy rằng là.
Cái việc mà tuyển sinh đối với các đối tượng.
Đã tốt nghiệp các trường ngoài công an.
Kể cả học.
Ở trong nước và ngoài nước.
Yêu ngành công an.
Vào công tác trong lực lượng công an.
Thì chúng tôi cho rằng là rất là phù hợp và rất là cần thiết.
Cũng bởi yêu ngành, yêu nghề.
Mà đội ngũ các nhà khoa học này.
Đã chọn gắn bó và trở thành những chiến sĩ công an.
Phòng sinh học nghiệp vụ và môi trường.
Thì có tất cả là 23 cán bộ.
Thì trong đó thì tất cả các cán bộ trong này.
Đều có trình độ đại học trở lên.
Và trong đấy là có 4 trên 23 cán bộ là tiến sĩ.
Những công việc thầm lặng.
Nhưng luôn sắt cánh, đồng hành.
Phục vụ công tác chiến đấu.
Vẫn luôn được đội ngũ các nhà khoa học.
Mang quân hàm của Viện Khoa học và Công nghệ.
Bộ Công an thực hiện trong suốt hàng chục năm qua.
Đơn vị có 270 cán bộ.
Trong đó trình độ tiến sĩ là 9.
Trình độ thạc sĩ trở lên là 68.
Viện đang phấn đấu trở thành.
Một trong những trung tâm nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ lớn.
Trong lĩnh vực công an.
Ngang tầm các nước phát triển trong khu vực.
Phục vụ có hiệu quả công tác chiến đấu.
Trên chặng đường ấy.
Không thể thiếu những đóng góp.
Của đội ngũ trí thức của viện. Thế nó cảm thấy là giúp ích cho những người cán bộ chiến sĩ trong cái việc mà bảo vệ bản.
Thân mình, giúp ích cho cộng đồng, cho xã hội trong giữ gìn an ninh trật tự và an toàn xã hội. Thì.
Với cái mục tiêu, những cái định hướng thế thì cái động lực để cống hiến thấy nó.
Rõ ràng, xuyên suốt. Trong mọi thời đại, ở mọi quốc gia, đội ngũ trí thức luôn luôn là một lực lượng quan trọng.
Thúc đẩy sự phát triển của xã hội.
Những phấn đấu, đóng góp, hy sinh.
Hăng hái tham gia khối đại đoàn kết dân tộc.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Của đội ngũ tri thức là không thể phủ nhận.
Với những đóng góp của mình.
Họ luôn xứng đáng là nguyên khí của quốc gia.
là người làm thông thịnh cho đất nước